Theo đề án tổ chức các tuyến phố đi bộ khu vực trung tâm thành phố Hồ Chí Minh đang được Sở Giao thông Vận tải thành phố Hồ Chí Minh xây dựng.
Dự kiến sẽ mở thêm các tuyến phố đi bộ tại khu vực trung tâm thành phố thuộc địa bàn quận 1.
Đề án tổ chức các phố đi bộ trong khu vực trung tâm thành phố Hồ Chí Minh được giao cho Trung tâm Quản lý Hạ tầng Giao thông Đường bộ thành phố làm chủ đầu tư xây dựng.
Qua nghiên cứu khảo sát lấy ý kiến của người dân, du khách và chuyên gia cho ba phương án.
Phương án tổ chức phố đi bộ ở các đường Đồng Khởi, Lê Lợi, Hàm Nghi, Thái Văn Lung và Thi Sách quận 1 nhận được sự đồng tình cao nhất và đang được cân nhắc xem xét thực hiện.
Các tuyến đường này sẽ ưu tiên người đi bộ nhưng vẫn cho phép một số loại xe đi lại vào các ngày trong tuần, chỉ cấm xe chạy trên đường Đồng Khởi vào cuối tuần.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh có hai phố đi bộ là Nguyễn Huệ và Bùi Viện, là hai điểm đến ưa thích của người dân và khách du lịch.